Do khu vực bão số 12 đổ bộ có phần sai khác so với dự báo, nên trên vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra nhiều thiệt hại, nhất là tàu hàng hải.
Theo xác định ban đầu, bão số 12 đã làm 7 tàu chở hàng bị chìm, 76 thuyền viên rơi xuống biển. Đến trưa hôm qua, tỉnh Bình Định đã cứu vớt được 49 thuyền viên.
Ngay sau khi phát hiện nhiều vật dụng và phao cứu sinh trôi giạt vào bờ biển Quy Nhơn trong sáng ngày 4 tháng 11.
Các lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ, trong đó có khá đông người dân phường Gành Ráng và phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn đã không quản mưa bão.
Khẩn trương ứng cứu các nạn nhân bị nạn do bão số 12 trên biển, đáng chú ý nhất là việc ứng cứu các nạn nhân tàu Nam Khánh.
26. Số anh em thanh niên phường Gành Ráng với phường Nguyễn Văn Cừ với một số anh em làm nghề có nghề biển rồi, người ta có thể là người ta biết rồi là tập trung lại để ứng cứu. Bộ đội biên phòng tổ chức lực lượng chia làm nhiều mũi đi cứu tất cả các thuyền viên của Việt Nam và tàu nước ngoài. Hiện nay tàu nước ngoài chúng tôi cứu được 11 thuyền viên, tàu Việt Nam chúng tôi cứu 11 thuyền viên và ngư dân 7 thuyền viên.
Xác định cứu người bị nạn là ưu tiên hàng đầu, các bệnh viện lớn tại thành phố Quy Nhơn như Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, Bệnh viện Phong và Gia Liễu Trung ương Quy Hòa.
Bệnh viện Quân y 13 đã tập trung nhân lực và phương tiện cấp cứu các nạn nhân. Cơ sở cấp cứu gần bờ biển nhất là Bệnh viện Quân y 13 đã tiếp nhận số lượng lớn nạn nhân.
Nhờ có sự chuẩn bị chu đáo các phương án ứng phó trước khi mùa mưa bão xảy ra nên các y bác sĩ trong ca trực cấp cứu đã tiếp nhận và cứu chữa cho các nạn nhân rất khẩn trương và kịp thời.
Tàu em ở là Thái Bình, chủ Thái Bình, tàu bị nạn chìm ở chỗ phao.
Từ 12 giờ đêm mà đến sáng là chứ thế nước nó chịu không nổi.
Tàu chìm thì anh em mới rời tàu, thì anh em bơi từ phao số 5 6 mà vào đến bờ thì vào đến đấy thì xin cảm ơn bên lãnh đạo địa phương với anh em ở địa phương với anh em dân quân và các người cứu nạn rất là nhiệt tình để đưa anh em lên, để dìu anh em lên trên bờ để về cấp cứu.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã đến các bệnh viện kịp thời thăm hỏi, động viên các thuyền viên bị nạn, đồng thời biểu dương tinh thần khẩn trương cứu người của các y bác sĩ các bệnh viện.
Hiện nay, cùng với việc chỉ đạo các lực lượng cứu hộ cứu nạn tập trung tìm kiếm những thuyền viên khác còn mất tích trên biển, tỉnh Bình Định đang tiếp tục tăng cường các biện pháp ứng phó với hoàn lưu bão số 12 nhằm.